tại quảng bình cũng ghi nhận hàng chục ca cấp cứu trong tình trạng nguy kịch
trong đó có nhiều trường hợp tử vong trong ba năm gần đây
Cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, trong đó có nhiều trường hợp tử vong trong 3 năm gần đây. Khí CO khi vào trong cơ thể nó sẽ gắn rất chặt với hemoglobin và nó làm giảm vận chuyển oxy tế bào.
Làm nên thiếu oxy tế bào dẫn đến toan lactic và gây chết tế bào.
Ngộ độc khí co do đốt than sửa ấm là thực trạng đang diễn ra phổ biến tại nhiều địa phương trên cả nước.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trong năm 2020, cả nước có hàng chục trường hợp bị ngộ độc khí co.
Nếu các bệnh nhân này không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Sẽ gây nguy cơ tử vong hoặc để lại các di chứng về thần kinh.
Với cái vụ vừa qua mà họ đã bị than ngạt đó.
Thì do cái nhận thức của những người đó.
Họ không tiếp thu.
Cho nên là nhưng mà đối với dân chúng tôi thì bây giờ đã thay đổi hoàn toàn rồi.
Trước đây thì sinh đẻ thì họ vẫn sử dụng nhưng bây giờ là đã hạn chế rất nhiều.
Thời tiết trên địa bàn các tỉnh Bắc Trung Bộ chuẩn bị đón nhận một đợt rét đậm.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân trong điều kiện thời tiết lạnh rét mùa đông.
Tuyệt đối không được sửa ấm bằng đốt than, củi trong nhà đóng kín.
Nhằm chống ngộ độc khí co.
Và ảnh hưởng đến sức khỏe của bản thân và gia đình.

từ ngày mười hai tháng mười hai sau tám lần trễ hẹn
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt, Bộ Giao thông Vận tải cho biết đã kích hoạt toàn hệ thống.
Để khởi động chạy đoàn tàu đầu tiên từ 3 giờ 30 phút ngày 12 tháng 12.
Quá trình vận hành thử nghiệm có sự tham gia của hơn 600 nhân sự thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đường sắt Hà Nội, Hà Nội Metro.
Gần 200 chuyên gia Trung Quốc.
Thuộc Tổng thầu Trung Quốc, tư vấn độc lập của Pháp, Hội đồng nghiệm thu nhà nước.
Theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông, trong thời gian vận hành thử nghiệm.
Tổng thầu sẽ trực tiếp hướng dẫn các nhân sự Việt Nam đã được đào tạo tại Trung Quốc.
Thực hiện vận hành dự án trên thực tế.
Trong mục Câu chuyện ngày hôm nay ở trên báo Kinh tế và Đô thị có bài viết Hứa rồi lại thất hứa.
Vào thời điểm cuối năm, trên rất nhiều dự án.
Công trình trọng điểm, không khí làm việc đang rất khẩn trương, hối hả để kịp về đích đúng hẹn.
Riêng với Bộ Giao thông Vận tải và dự án thu phí không dừng, càng gần tới thời điểm cuối năm 2000.
Dư luận càng để ý đến một lời hứa đã được nhắc đi nhắc lại nhiều lần trong thời gian qua nhưng vẫn lỗi hẹn.
Cách đây chưa lâu, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vẫn đăng đàn khẳng định quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Đưa dự án thu phí không dừng cán đích đúng hạn.
Nhưng chỉ vài ngày trước đây.
Bộ Giao thông Vận tải khiến tất cả ngỡ ngàng khi đưa ra đề xuất xin lùi thời hạn triển khai thu phí không dừng.
Tại 8 dự án đến sau năm hai nghìn hai mươi.
Đây đã là lần thứ N Bộ Giao thông Vận tải xin gia hạn hoàn thành dự án thu phí không dừng.
Có ý kiến nói rằng trước khi đưa ra đề nghị khó chấp nhận trên.
Liệu Bộ Giao thông Vận tải có nghĩ đến tự trọng của mình hay không?
Liệu rằng Bộ Giao thông Vận tải chỉ hứa cho xong chuyện rồi lại thất hứa?
Câu hỏi này xin để cho Bộ Giao thông Vận tải tự trả lời.
Theo Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Kết quả quan trắc trong tháng 11 và đầu tháng 12 năm 2020.
Tại trạm quan trắc không khí tự động liên tục ở một số đô thị miền Bắc, Trung và Nam.
Cho thấy là thông số bụi mịn PM 2.5 trung bình trong 24 giờ tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh hầu hết đều tăng cao hơn so với các đô thị khác.
Tại thành phố Hồ Chí Minh những ngày vừa qua, trời luôn bị bao phủ bởi một lớp không khí mù đục.
Nhiều người dân mắc các bệnh hô hấp khi hoạt động ngoài trời.
Người dân nghi ngờ không khí bị ô nhiễm.
Tại Hà Nội, ghi nhận đến ngày 14 tháng 12 đã trải qua gần một tuần xuất hiện những đợt ô nhiễm không khí.
Với các dấu hiệu như trời âm u, mù sương, không khí đặc.
Ông Lê Hoài Nam, vụ trưởng vụ quản lý chất lượng môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Từ cuối năm 2019, khi họp bàn về giải pháp cấp bách về kiểm soát chất lượng môi trường không khí.
Ở các đô thị lớn, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã nêu ra các nhóm giải pháp trước mắt và lâu dài.
Với khoảng 20 triệu tấn gạo xuất khẩu mỗi năm thì Việt Nam, Thái Lan và Ấn Độ đang là cường quốc về xuất khẩu gạo.
Với những nỗ lực trong 5 năm trở lại đây, Việt Nam đang có triển vọng trở thành nước xuất khẩu gạo số 1 thế giới.
Tính đến hết tháng 11 năm 2020, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đang tốt nhất trong lịch sử.
Từ đầu năm đến nay, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam chào bán trên thị trường thế giới tiếp tục tăng mạnh khoảng trên 12.
Bình quân đạt khoảng 493 đô la Mỹ một tấn.
Điều này cho thấy giá trị gia tăng của gạo đã được cải thiện, chất lượng gạo Việt Nam đang tăng cao và được thế giới công nhận.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cũng cần lưu ý rằng giá gạo Việt tăng thì có vui, nhưng chưa thể hiện đúng chất lượng mình đang sở hữu.
Ví dụ như gạo ST24 của Việt Nam được trao huy chương ngon nhất thế giới, hiện bán trong nước cao hơn giá xuất khẩu rất nhiều.
Hiện trường nhận định tại lầu 2 phát hiện nhiều vật dụng có sử dụng nguồn điện và nhiệt như bình nấu nước siêu tốc, quạt điện, thiết bị sạc máy tính, điện thoại.
Do tầng 2 chứa nhiều vật liệu giấy và các loại gia dụng cũ nên đã bắt lửa và nhanh chóng lan ra toàn bộ tầng 2. Hiện nguyên nhân vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Để kịp thời ngăn chặn tình trạng trên, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng phương tiện vi phạm về kích thước thùng hàng.
Chở hàng hóa quá tải trọng theo quy định, kiểm tra bằng cân lưu động hoặc cân xách tay trên các đoạn quốc lộ, tập trung trên tuyến đường Hồ Chí Minh, nhất là các tuyến đường qua các tỉnh Hà Nam, Hòa Bình.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Cục Đăng kiểm Việt Nam chỉ đạo các đơn vị đăng kiểm kiên quyết từ chối kiểm định đối với các trường hợp ô tô đầu kéo, sơ mi rơ móc lắp đặt thêm các cơ cấu bơm thủy lực, bình dầu thủy lực, cơ cấu nâng hạ thùng hàng tự đổ, chân chống và các kết cấu không đúng với thiết kế của nhà sản xuất.
Bên cạnh đó, tăng cường kiểm tra chuyên ngành, phúc tra kết quả kiểm định tại các đơn vị đăng kiểm và xử lý nghiêm có tăng nặng các trường hợp đơn vị đăng kiểm, đăng kiểm viên vi phạm các quy định nêu trên.
Với hơn 100 km đường sông đang được khai thác trên hai tuyến chính là sông Hồng và sông Luộc, hệ thống giao thông đường thủy ở Hưng Yên đóng một vai trò quan trọng trong việc giao thương, vận chuyển hàng hóa.
Thực tế hiện nay trên địa bàn tỉnh Hưng Yên vẫn còn nhiều bến khách ngang sông hoạt động, cùng với đó là các phương tiện vận chuyển vật liệu xây dựng liên tục hàng ngày, đòi hỏi lực lượng chức năng càng phải chú trọng trong việc quản lý, nhắc nhở tuyên truyền, nâng cao hiệu quả hoạt động của các phương tiện vận tải trên tuyến đường thủy nội địa. Bến đò Vườn Chuối nằm trên địa bàn huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên. Bình quân mỗi ngày tại đây vận chuyển khoảng 100 lượt khách.

với hơn một trăm linh km đường sông đang được khai thông trong việc giao thương vận chuyển hàng hóa
với hơn một trăm linh km đường sông đang được khai thông trong việc giao thương vận chuyển hàng hóa
Của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy luôn phải thực hiện thường xuyên và liên tục. Các anh cảnh sát giao thông thường xuyên đến tuyên truyền và nhắc nhở không được chở quá tải. Bọn em chở 300 khối như đủ tải gì, và không quá tải trọng đâu gì. Bọn em chở là an toàn cho đường thủy đấy gì.
Hiện tại trên mạng lưới sông thủy nội địa tỉnh Hưng Yên có hàng trăm loại phương tiện thủy, bến bãi bốc xếp nguyên vật liệu, bến khách ngang sông.
Vì vậy, ngoài công tác tuyên truyền của lực lượng chức năng, mỗi người dân cũng cần phải chủ động trang bị kiến thức.
Trang bị bảo hộ, chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa, hạn chế đến mức thấp nhất những vụ tai nạn có thể xảy ra.
Trong các năm vừa qua thì về mặt cơ bản là cái tuyến đường thủy nội địa trải qua khu vực Hưng Yên, lực lượng chức năng cùng phối hợp.
Nên là các vụ việc về tai nạn giao thông vô cùng hạn chế.
Hầu như chỉ có những cái vụ va chạm và sơ bộ và đã giải quyết ngay từ ban đầu.
Về mặt con người thì.
Được đảm bảo an toàn bởi đã được nhắc nhở chuẩn bị các tốt các trang thiết bị an toàn đi theo phương tiện.
Những tháng cuối năm 2020, lực lượng cảnh sát đường thủy tỉnh Hưng Yên kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp phương tiện.
Công trình giao thông có nguy cơ không đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy, vi phạm thiếu trang thiết bị đảm bảo an toàn trên phương tiện.
Bên cạnh đó cũng triển khai xây dựng các mô hình văn hóa giao thông đường thủy, văn hóa giao thông với bình yên sông nước.
Nhằm tăng cường các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên tuyến đường thủy nội địa.
Sáng qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi ảnh Góc nhìn trẻ dành cho học sinh sinh viên toàn quốc năm 2022.
Cuộc thi do Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội tổ chức.
Sau hơn một tháng phát động, cuộc thi đã nhận được hơn 2.000 bức ảnh của học sinh sinh viên trên cả nước.
Ban tổ chức chọn được 130 bức ảnh vào vòng triển lãm để trao giải cho ba hạng mục.
Tác phẩm chụp bằng máy ảnh, tác phẩm chụp bằng điện thoại và tác phẩm được bình chọn nhiều nhất qua fanpage.
Cuộc thi được tổ chức nhằm tạo ra môi trường thuận lợi để học sinh sinh viên yêu thích nhiếp ảnh trong cả nước.
Có cơ hội gặp gỡ, trao đổi, học tập, giới thiệu thành quả sáng tạo của cá nhân đến với đông đảo công chúng yêu ảnh.
Đồng thời phát hiện, bồi dưỡng và bổ sung lực lượng kế cận cho nhiếp ảnh Việt Nam.